Làng nghề truyền thống không chỉ tạo việc làm, tăng thu nhập cho người dân mà còn góp phần làm thay đổi bộ mặt nông thôn.
Thế nhưng thực tế hiện nay khi làng nghề phát triển cũng kéo theo hệ lụy ô nhiễm môi trường vượt quá sự kiểm soát của chính quyền địa phương.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Xã Hoàng Diệu có tới 4 thôn làm nghề da giày truyền thống.
Xã đã có dự án xử lý rác thải nhưng vẫn chưa được đưa vào hoạt động.
Người dân tự ý đốt rác gây ô nhiễm môi trường.
Hiện tại, nghề giày da truyền thống ở Hoàng Diệu tạo việc làm thường xuyên cho khoảng 1.500 lao động, với mức thu nhập hàng tháng 5 đến 6 triệu đồng một người.
Đó là những minh chứng cụ thể về hiệu quả kinh tế của nghề truyền thống và vấn đề giải quyết việc làm cho lao động nông thôn.
Tuy vậy, làng nghề cũng đã và đang gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, bởi trung bình mỗi ngày các làng nghề thải ra khoảng 2,5 tấn rác thải.
Mặc dù xã đã có hợp tác xã dịch vụ môi trường với 8 người hàng ngày thu gom rác về các điểm tập kết.
Nhưng bất cập là ở chỗ khi rác thải được thu gom về điểm tập kết thì người dân lại tự ý châm lửa đốt.
Nếu chỉ đơn thuần là rác thải sinh hoạt thông thường, khói bụi cũng đã ảnh hưởng đến môi trường.
Nhưng tại xã Hoàng Diệu, phần lớn chủ yếu là rác thải từ nguyên liệu sản xuất giày da chứa nhiều độc tố.
Nên rất nguy hại với chính người dân sinh sống tại địa phương và các xã lân cận.
Hàng ngày thì chúng tôi chỉ chịu trách nhiệm là thu gom rác về đây thôi.
Còn đâu là cái việc đốt này.
Thì ai người ta tự đốt thì chúng tôi cũng không biết được.
Và chúng tôi cũng mong muốn là cấp trên sẽ khôi phục lại cái lò đốt rác này.
Để cái việc đốt rác này sẽ đưa vào hoàn thiện.
Để cho khỏi ô nhiễm môi trường của tất cả nhân dân, cộng đồng và xã hội.
Được sự quan tâm của Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn.
Đã quan tâm giúp cho xã Hoàng Diệu xây dựng được một cái lò tiêu hủy rác thải của.
Nghề giày da Hoàng Diệu.
Tuy nhiên thì khi mà hoàn thiện thì cái chức năng của xã thì cũng không đủ điều kiện.
Để duy trì và vận hành được lò này.
Và xã đã có văn bản đề nghị với huyện, với tỉnh để tìm đơn vị nào đủ điều kiện.
Giúp xã để vận hành tiêu hủy rác thải cho Hoàng Diệu.
Để giải được bài toán gắn với sản xuất của làng nghề với bảo vệ môi trường.
Ở xã Hoàng Diệu một cách triệt để.
Vấn đề đặt ra là cần có sự quan tâm.
Của cơ quan chức năng và chính quyền các cấp.
Sớm bàn giao, hoàn thiện và đưa nhà máy xử lý rác thải.
Đã được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đầu tư tại địa phương này đi vào hoạt động.